Thưa quý vị và các bạn, tại tổ 11 ấp Vĩnh Thuận, xã Vĩnh Thanh, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Vừa xảy ra một vụ hỏa hoạn thiêu rụi hoàn toàn ba căn nhà và khiến một người tử vong.
Vào đêm 23 tháng 2, người dân địa phương phát hiện ngọn lửa bốc cao khoảng 4 mét.
Từ nhà ông Nguyễn Văn Hai, sau đó lan nhanh sang hai căn nhà bên cạnh.
Nhận được tin báo, các lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường phối hợp với người dân tham gia chữa cháy.
Lực lượng chức năng đã cứu sống con dâu ông Hai và hai cháu nhỏ.
Do ngọn lửa bùng phát nhanh, ông Hai không kịp thoát ra ngoài nên đã tử vong.
Sau khoảng 30 phút, ngọn lửa được dập tắt hoàn toàn.
Thiệt hại ban đầu ước tính khoảng trên 30 triệu đồng.